Ban liên lạc cựu chiến binh Trung đoàn 27 đã tổ chức khánh thành khu tưởng niệm 2.500 liệt sĩ của trung đoàn và bia chiến tích khẩu đội 5.
Công trình khu tưởng niệm 2.500 liệt sĩ Trung đoàn 27 và bia chiến tích khẩu đội 5 tại thôn Phương Ngạn, xã Triệu Long, huyện Triệu Phong, tỉnh Quảng Trị được xây dựng với kinh phí hơn 3,5 tỷ đồng từ nhiều nguồn tài trợ khác nhau.
Công trình bao gồm một nhà bia chính và 14 bia phụ khắc tên 2.500 liệt sĩ của Trung đoàn 27.
Việc xây dựng khu tưởng niệm, ngoài ý nghĩa để tri ân các anh hùng liệt sĩ đã hy sinh vì Tổ quốc, còn nhằm mục đích trả lại tên cho 1.840 liệt sĩ vô danh của Trung đoàn 27.
Nhân dịp này, các đơn vị tài trợ cũng đã trao tặng 15 sổ tiết kiệm và 50 suất quà cho mẹ Việt Nam anh hùng, thân nhân liệt sĩ, thương binh, nạn nhân chất độc da cam và các đối tượng có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn của xã Triệu Long, huyện Triệu Phong.